Một con thuyền chở 12 người đã bất ngờ lật và chìm giữa sông La Ma đoạn qua xã Hương Phú, huyện Nam Đông, tỉnh Thừa Thiên Huế, khiến 3 người mất tích.
Khi thuyền ra đến giữa sông và bất ngờ lật, 9 người đã may mắn bơi được vào bờ.
Còn ba người gồm một phụ nữ và hai người đàn ông cao tuổi bị chìm giữa sông và mất tích.
Đến 16 h 20 phút ngày hôm nay, lực lượng chức năng đã tìm thấy thi thể ba người mất tích này.